Xin kính chào quý vị và các bạn.
Tại Bắc Bộ, vùng hội tụ gió trên cao tiếp tục suy yếu.
Do vậy mưa có xu hướng giảm nhanh, chỉ còn xuất hiện vào chiều tối và đêm tại một số nơi với lượng không nhiều.
Tuy nhiên trong cơn rông vẫn có thể tiềm ẩn nguy cơ xảy ra tố lốc và gió giật mạnh.
Sang ngày mai, khi vùng áp thấp nóng phát triển và mở rộng hơn, nắng nóng sẽ có xu hướng gia tăng.
Tâm nóng sẽ tập trung chính ở khu vực đồng bằng Bắc Bộ, trong đó có cả thủ đô Hà Nội.
Với mức nhiệt cao nhất ngày có thể lên tới 35 38 độ, có nơi cao hơn.
Quá trình phát triển mạnh trở lại của vùng thấp nóng phía Tây sẽ gây tăng nhiệt độ và tiếp tục duy trì nắng nóng tại miền Trung.
Trong đó tâm nóng tập trung chính tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Phú Yên với mức nhiệt phổ biến từ 35 đến 38 độ.
Riêng khu vực vùng núi phía Tây còn chịu ảnh hưởng kết hợp thêm của hiệu ứng gió phơn khô nóng.
Nên cái nóng càng gai gắt hơn với mức nhiệt có thể lên tới 40 độ.
Đáng lưu ý là tại đây.
Mới chỉ là mức nhiệt độ đo được trong lều khí tượng, tức là tương đương với nhiệt độ trong bóng râm.
Còn thực tế ngoài trời, trên mặt đường bê tông, đường nhựa, nhiệt độ sẽ còn phải cộng thêm khoảng 3 đến 4 độ nữa.
Nên càng gia tăng cảm giác nóng bức.
Người dân nơi đây nên hạn chế các hoạt động ngoài trời vào thời điểm này.
Cũng như bổ sung đầy đủ vitamin cũng như các loại khoáng chất để đảm bảo sức khỏe.
Phần còn lại của miền Trung là các tỉnh từ Khánh Hòa trở vào đến Bình Thuận.
Ban ngày cũng có nắng nhưng cường độ ít gai gắt hơn, với nhiệt độ cao nhất trong ngày giao động từ 33 đến 35 độ.
Trong khi Bắc Bộ và miền Trung đang phải đối mặt với những ngày nắng gắt.
Thì khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong 3 ngày tới lại chịu tác động của gió Tây Nam có xu hướng hoạt động trung bình.
Nên cả hai khu vực này sẽ đều có mưa rào và rông ở diện giải rác.
Thời gian mưa tập trung vào thời điểm chiều tối và tối.
Do có mưa rông nên ngoài nguy cơ về lốc xoáy và gió giật.
Thì người dân các tỉnh phía Nam còn có thể phải đối diện với khả năng xảy ra ngập úng cục bộ ở khu vực trũng thấp.
Nhiệt độ tại các khu vực này không quá cao.
Khu vực Tây Nguyên giao động từ 21 đến 33 độ, Nam Bộ từ 24 đến 34 độ, có nơi cao hơn.
Đến với Biển Đông, quần đảo Hoàng Sa phổ biến không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió Tây Nam cấp 4, cấp 5, nhiệt độ từ 28 đến 34 độ.
Trong khi đó, quần đảo Trường Sa có mưa rào và rông vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió Tây Nam cấp 3, cấp 4, nhiệt độ từ 26 đến 32 độ.
Khu vực Hà Nội mây thay đổi, ngày nắng nóng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Gió nhẹ, nhiệt độ từ 28 đến 37 độ.